Phú Yên có nghề nuôi tôm hùm lồng từ năm 1990 với khoảng 200 lồng. Sau 27 năm, đến nay số lượng đã tăng lên đến 33.590 lồng.
Ngoài những mặt tích cực là tạo công ăn việc làm cho gần 6.000 lao động và các dịch vụ hậu cần.
Việc nuôi tôm hùm tự phát với tốc độ phát triển quá nhanh đến mức mất kiểm soát đã phá vỡ quy hoạch.
Dẫn đến môi trường nước bị ô nhiễm nghiêm trọng và thường xuyên phát sinh dịch bệnh, dẫn đến tôm nuôi chết hàng loạt.
Nghề nuôi tôm và tôm hùm giống ở Phú Yên mang lại thu nhập khá cao cho ngư dân, có hộ lãi hơn 1 tỷ đồng mỗi năm.
Tuy nhiên, do bùng phát về số lượng lồng nuôi hiện nay lên 75 lồng một hectare, cao hơn ít nhất từ 15 đến 45 lồng.
Mật độ thả nuôi từ 100 đến 120 con một mét khối nước đối với tôm hùm giống.
Từ 80 đến 100 con một lồng nuôi tôm thương phẩm cũng tăng gấp hai lần so với quy định.
Vì cái nó là cái tự phát, thành ra họ vẫn nuôi thôi. Vì.
So với lợi nhuận cao thì họ vẫn nuôi vậy thôi.
Họ không có nghĩ về vấn đề mà đưa vào khuôn khổ.
Trong khi đó, các hoạt động trao đổi mua bán tôm hùm giống chủ yếu thông qua thương lái và không khai báo.
Việc kiểm tra đánh giá chất lượng tôm giống chủ yếu được người nuôi dựa vào kinh nghiệm bằng cảm quan.
Thức ăn cho tôm hùm thương phẩm phần lớn là thủy sản tươi sống, qua nhiều năm lượng tồn dư lớn.
Trao đổi nước giữa đầm vịnh với biển không bảo đảm yêu cầu, dẫn đến tôm hùm thường xuyên chết hàng loạt khi thời tiết thay đổi đột ngột. Nếu mà có sản xuất.

Tham gia quản lý nuôi trồng thủy sản, từng bước làm thay đổi nhận thức người nuôi, bảo đảm phát triển bền vững.